Chín quốc gia thành viên ở sườn phía đông của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Còn gọi là nhóm B9, đã kêu gọi Mỹ tăng cường sự hiện diện lực lượng và trang thiết bị quân sự.
Tại khu vực này, khẳng định đây là một bước đi cần thiết để tăng cường khả năng răn đe.
Tại hội nghị ngoại trưởng các nước B9 gồm Bulgaria, Cộng hòa Séc, Estonia, Hungary.
Latvia, Litva, Ba Lan, Rumani và Slovakia. Các quan chức đã nhắc lại lời kêu gọi tăng cường.
Khả năng phòng thủ của khu vực giáp biên giới với Ukraine.
Theo Ngoại trưởng Rumani, khu vực sườn phía đông của NATO cần tăng cường phòng không.
Năng lực chống tên lửa cùng các phương tiện giám sát, trinh sát và tình báo.
Bên cạnh đó, các nước B9 cũng cam kết cung cấp thêm viện trợ cho Ukraine và ủng hộ Kiev.